Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ đã thân mật tiếp đoàn đại biểu người có công với cách mạng tỉnh Kiên Giang.
Nhân dịp đoàn ra thăm thủ đô Hà Nội.
Phát biểu tại buổi tiếp, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ chào mừng đoàn đại biểu người có công với cách mạng tỉnh Kiên Giang.
Và nhấn mạnh Đảng, Nhà nước đánh giá cao và luôn ghi nhớ công ơn, sự hy sinh, đóng góp to lớn.
Quý báu của Đảng bộ, chính quyền nhân dân các dân tộc tỉnh Kiên Giang trong các cuộc kháng chiến.
Và trong công cuộc xây dựng bảo vệ Tổ quốc.
Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ cho biết, Đảng, Nhà nước luôn quan tâm đến chính sách đền ơn đáp nghĩa.
Coi đây là một trong những nhiệm vụ trọng tâm để góp phần nâng cao đời sống vật chất và tinh thần.
Đối với gia đình thương binh, liệt sĩ và người có công.
Phó Chủ tịch Quốc hội đề nghị Kiên Giang tiếp tục quan tâm hơn nữa đến công tác đền ơn đáp nghĩa.
Đẩy mạnh phong trào toàn dân tham gia chăm sóc người có công với cách mạng.
Để bảo đảm các gia đình chính sách, người có công có mức sống bằng hoặc cao hơn mức sống trung bình.
Của người dân tại địa bàn cư trú.